Sáng nay ngày 6 tháng 12, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã làm việc với lãnh đạo tỉnh An Giang.
Về việc xin chủ trương tháo gỡ khó khăn đối với dự án khu du lịch văn hóa tâm linh Bà Chúa Sứ Cáp Treo Núi Sam.
Dự án khu du lịch văn hóa tâm linh Bà Chúa Xứ cáp treo núi Sam do công ty trách nhiệm hữu hạn MGA Việt Nam làm chủ đầu tư.
Được xây dựng trên địa bàn quần thể du lịch đền Bà Chúa Xứ thuộc phường Núi Sam, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Nơi hàng năm đón trên 6 triệu lượt du khách trong nước và ngoài nước hành hương về thăm viếng.
Dự án được tỉnh An Giang xác định là dự án trọng điểm về văn hóa du lịch tâm linh của địa phương, góp phần phát triển mạnh mẽ kinh tế xã hội của tỉnh.
Tuy nhiên, đối với hạng mục đầu tư hệ thống cáp treo và các công trình khác trên núi Sam lại liên quan đến đất của người dân.
Và một phần đất do Bộ Tư lệnh Quân khu 9 đang quản lý nên Ủy ban Nhân dân tỉnh An Giang đã chỉ đạo chủ đầu tư.
Công ty MGA Việt Nam.
Phối hợp với các sở ngành chức năng có liên quan xin ý kiến Bộ Tư lệnh Quân khu 9, Bộ Quốc phòng về việc chuyển giao phần đất quốc phòng.
Liên quan đến dự án về tỉnh để phục vụ mục tiêu phát triển kinh tế của địa phương.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị tỉnh An Giang tiếp tục đẩy mạnh việc tái cơ cấu.
Đặc biệt là đất nông nghiệp, tập trung phát triển kinh tế, ổn định xã hội, trong đó chú trọng phát triển du lịch, phát huy thế lợi của mình.
Thủ tướng nhất trí với dự án khu du lịch văn hóa tâm linh Bà Chúa Xứ, cáp treo núi Sam. Nhất trí là giao cái 16.000 mét vuông đất chưa sử dụng của Quốc phòng cho An Giang xây dựng những công trình dự án phát triển du lịch. Quân khu 9 và Bộ Quốc phòng chỉ giữ lại trạm thông tin và trận địa pháo để tạo điều kiện để các đồng chí mà đây cũng.
Cái sự đóng góp lớn của Bộ Quốc phòng, của Quân khu 9 đối với sự phát triển kinh tế xã hội An Giang. Còn cái tinh thần là khi có chiến tranh, khi có chiến sự, khi có vấn đề phức tạp xảy ra là tất cả để phục vụ cho chiến đấu thì tất nhiên rồi. Nhưng mà trong lúc mà hòa bình thì chúng ta sử dụng hiệu quả nhất đất đai để phục vụ phát triển kinh tế xã hội. Thủ tướng nhấn mạnh không nên nói đất quốc phòng thì không đưa vào làm du lịch.
Bởi đất quốc phòng mà chưa sử dụng thì nên phát huy tác dụng để đưa vào phát triển kinh tế xã hội.
Thủ tướng đề nghị Bộ Giao thông Vận tải cần khẩn trương triển khai các thủ tục có liên quan để sớm triển khai trước một số hạng mục công trình.
Chủ động giải phóng mặt bằng để sẵn sàng triển khai công trình.
Thủ tướng ghi nhận đây là sự đóng góp lớn của Bộ Quốc phòng, Quân khu 9 đối với sự phát triển kinh tế xã hội của tỉnh An Giang.
Thủ tướng cũng giao một số bộ ngành như Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Kế hoạch và Đầu tư phối hợp chặt chẽ, hỗ trợ cùng với tỉnh An Giang nghiên cứu, đầu tư phát triển các công trình hạ tầng giao thông.